Liên quan đến sự việc cây bật gốc tại trường trung học cơ sở Trần Văn Ơn, quận 1.
Khiến 7 người bị thương vào sáng ngày 3 tháng 4 vừa qua.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã có báo cáo cụ thể và chi tiết gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Theo báo cáo, ngay sau khi sự việc xảy ra, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã chỉ đạo.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận 1 phối hợp trường Trung học cơ sở Trần Văn Ơn.
Và cơ quan chức năng địa phương hỗ trợ cứu hộ cứu nạn đưa nạn nhân đến bệnh viện.
Các cơ sở y tế gần nhất, cử người đi theo những người bị thương vào bệnh viện.
Để phối hợp chăm sóc và nắm tình hình sự việc.
Cụ thể trong số 7 người bị thương, có một người hiện vẫn đang điều trị.
Tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định vì đa chấn thương đã phẫu thuật.
Đang chờ hồi sức và theo dõi.
Một học sinh ở trường trung học cơ sở Trần Văn Ơn bị gãy xương đùi.
Đã mổ trong chiều ngày 3 tháng 4, xuất viện ngày 7 tháng 4.
Phụ huynh của học sinh này cũng bị rạn xương đùi, bệnh viện chỉ định nằm theo dõi.
Những người còn lại bị xây xát nhẹ, chấn thương phần mềm đã được xuất viện.
Hoặc bệnh viện cho về nhà.
Về phía nhà trường cũng đã khẩn trương ổn định tâm lý học sinh, giáo viên.
Và phụ huynh tại trường tổ chức thăm hỏi và hỗ trợ kinh phí cho người bị nạn.
Tổng kinh phí hỗ trợ đến nay là gần 60 triệu đồng.
Cái việc đáng tiếc xảy ra của ở đối với trường Trần Văn Ơn thì cây này cũng vừa được phối hợp.
Với các đơn vị kiểm tra vào tháng 2 năm 2020.
Chứ nó không phải là chưa kiểm tra, tuy nhiên rằng nó ở sâu dưới rễ.
Điểm của cây thì nó ở sâu dưới rễ, nó bị mục rễ, cái này thì rõ ràng là các nơi kiểm tra.
Thì mình cũng không có lường trước hết được nội dung này.
Thì đây cũng là một bài học kinh nghiệm, thì sở sẽ phối hợp với các bên và chỉ đạo.
Các đơn vị của trường này là nghiêm túc kiểm tra tất cả các cây này.
Hàng năm thì trường đều có dự toán kinh phí và phối hợp với các đơn vị để thực hiện kiểm tra.
Các cây, đặc biệt là vào đầu mùa mưa thì các đó là sở.
Phòng chính trị tư tưởng của sở ráo riết để kiểm tra những công việc này.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm giao Sở Xây dựng, Ủy ban nhân dân các quận quyện.
Và thành phố Thủ Đức chỉ đạo các đơn vị được giao quản lý khẩn trương thực hiện kiểm tra.
Rà soát toàn diện về tình hình sinh trưởng phát triển và khả năng bảo đảm an toàn.
Của cây xanh, rễ thân cành tán lá để có biện pháp xử lý kịp thời.
phù hợp đối với những trường hợp cây xanh có nguy cơ gãy đổ gây mất an toàn